Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay, thứ Bảy ngày 11 tháng 2.
Mở đầu bản tin sẽ là các tin tức về an ninh kinh tế.
Qua 2 ngày xét xử, chiều qua ngày 10 tháng 2, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long kết thúc phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Đối với 6 bị cáo trong vụ án cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây thất thoát trên 102 tỷ đồng.
Xảy ra tại công ty lương thực tỉnh Vĩnh Long.
Theo cáo trạng, năm 2012, thông qua bị cáo Huỳnh Văn Thức, nguyên trưởng phòng kế hoạch kinh doanh công ty lương thực Vĩnh Long.
Dương Lê Dũng, giám đốc công ty lương thực Vĩnh Long và bị cáo Nguyễn Thị Tuyết Nghĩa, nguyên chủ tịch hội đồng quản trị.
Kiêm Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Thịnh Phát Con Tum đã ký hợp đồng kinh doanh với các đối tác có liên quan trong vụ án.
Với nội dung công ty Vĩnh Long ứng vốn cho công ty Thịnh Phát với lãi suất từ 6 đến 8% một năm, đồng thời thu lợi nhuận theo số lượng hàng.
Thông qua hàng chục hợp đồng khống gây thất thoát cho nhà nước khoảng 102 tỷ đồng.
Trong vụ việc, Dương Lê Dũng là người giữ vai trò chính, chỉ đạo cấp dưới làm trái.
Tuy nhiên, bị cáo Dũng đã chết nên cơ quan điều tra đã đình chỉ điều tra đối với bị cáo Dương Lê Dũng.
Chiều ngày 10 tháng 2, Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long tuyên án Huỳnh Văn Thức, Trần Thị Diễm Thúy, nguyên kế toán trưởng Công ty Lương thực Vĩnh Long.
Mỗi bị cáo 4 năm tù giam cùng về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị cáo Nguyễn Thị Tuyết Nghĩa 7 năm tù giam và bị cáo Nguyễn Ngọc Thạch, con trai bị cáo Nghĩa, nguyên phó tổng giám đốc, 3 năm tù giam.
Cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các bị cáo khác bị tuyên phạt từ 6 tháng đến 2 năm tù treo cùng về tội thiếu trách nhiệm gây thiệt hại đến tài sản của nhà nước, cơ quan tổ chức, doanh nghiệp.
Sau một ngày xét xử sơ thẩm, chiều qua, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Kim Hạnh, tức Mười Tường.
Chú huyện An Phú, tỉnh An Giang, 3 năm tù về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài và phạt bổ sung bị cáo số tiền 40 triệu đồng.

Qua quá trình điều tra, bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra đã phát hiện một số cá nhân làm việc tại trung tâm đăng kiểm này đã có hành vi nhận hối lộ để cấp phép hoán cải xe cơ giới không đúng quy định cho nhiều phương tiện trên địa bàn và các tỉnh lân cận.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đang tập trung điều tra, làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng.
Xe khách vượt ẩu, ép xe máy ngã xuống đường cùng với vi phạm về chạy sai hành trình cho phép.
Chủ xe và đại diện bến xe Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk vừa được mời lên làm việc và bị xử phạt theo quy định.
Qua xác minh, xe khách mang biển kiểm soát 47B 20066 thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Hào Phúc.
Đơn vị này đã được Sở Giao thông Vận tải Đắk Lắk cấp phù hiệu chạy tuyến cố định bến xe Krông Anna, bến xe miền Đông.
Kiểm tra dữ liệu xác định, vào thời điểm xảy ra vụ việc, xe khách này di chuyển trên quốc lộ 14C đoạn qua huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông.
Là sai hành trình. Tiếp tục kiểm tra ngẫu nhiên trong 5 ngày gần đó, xe đều di chuyển qua đường quốc lộ 14C.
Tại buổi làm việc, ông Lương Văn Nam, giám đốc công ty vận tải Hào Phúc cho biết đã buộc thôi việc với lái xe trên kể từ ngày 9 tháng 2.
Lý do lái xe này đã vi phạm đạo đức người lái xe và làm trái quy định của công ty về việc chấp hành lái xe đi đúng hành trình trên tuyến, gây hậu quả nghiêm trọng.
Đại diện thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đắk Lắk cho biết, theo quy định, xe khách chạy sai hành trình sẽ bị xử phạt 11 triệu đồng, hình thức phạt bổ sung tước giấy phép lái xe 2 tháng.
Thưa quý vị, sự bùng nổ của hiện tượng ChatGPT trong thời gian qua cũng khiến nhiều người dùng Việt tò mò và muốn sử dụng thử.
Tận dụng điều này, rất nhiều người đã đứng ra cho thuê, nhận hỗ trợ đăng ký tài khoản ChatGPT với giá từ vài nghìn đến vài chục nghìn đồng.
Bên cạnh đó là các ứng dụng điện thoại ăn theo, chất lượng thấp, người tiêu dùng có nguy cơ bị đánh cắp dữ liệu.
Và để rõ hơn, mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Khi tìm kiếm cụm từ thuê tài khoản ChatGPT trên mạng xã hội Facebook, nhiều người có thể dễ dàng nhận ra hàng loạt bài đăng có nội dung như cho thuê tài khoản ChatGPT với người dùng Việt.
Hướng dẫn cách lập tài khoản ChatGPT với phí rẻ như một cốc trà đá. Người tiêu dùng như rơi vào ma trận loạn giá tài khoản ChatGPT. Thì Việt.

Vẫn chưa được kiểm soát cẩn trọng nên có thể xảy ra tình trạng lừa tiền trực tiếp.
Vì vậy, trước khi tiến hành các giao dịch nhờ tạo hoặc mua bán tài khoản ChatGPT với người khác trên mạng.
Người tiêu dùng tuyệt đối không cung cấp thông tin cá nhân, đặc biệt là các thông tin như thẻ tín dụng để tránh các nguy cơ bị lừa đảo.
Tập đoàn Intel đang xem xét tăng đáng kể khoản đầu tư 1,5 tỷ đô la.
Hiện tại vào Việt Nam để mở rộng nhà máy đóng gói và thử nghiệm chip tại Việt Nam.
Động thái này sẽ đánh dấu vai trò ngày càng tăng của Việt Nam trong chuỗi cung ứng chất bán dẫn toàn cầu.
Một trong những nguồn tin cho biết khoản đầu tư này sẽ có thể được thực hiện trong những năm tới và thậm chí có thể lớn hơn 1 tỷ đô la Mỹ.
Hiện nhà máy đóng gói và kiểm định chip tại tp hcm là nhà máy lớn nhất thế giới của Intel.
Công ty ước tính đã đầu tư khoảng 1,5 tỷ đô la cho đến nay.
Giá xăng trong nước có thể giảm nhẹ, giá lợn hơi biến động không đồng nhất là một số tin tức đáng chú ý có trong cụm tin giá cả thị trường ngày hôm nay.
Giá xăng trong nước có thể giảm nhẹ.
Đại diện doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu dự báo nếu giá dầu thế giới giữ nguyên xu hướng như hiện tại.
Thì giá bán lẻ xăng dầu trong nước có thể được điều chỉnh giảm trong kỳ điều chỉnh tới.
Tuy nhiên, mức giảm không nhiều và chủ yếu phụ thuộc vào việc điều hành quỹ bình ổn.
Cụ thể, giá bán lẻ xăng dầu tại kỳ điều hành lần này có thể giảm 200 đến 400 đồng một lít xăng và 1.000 đồng trên một lít dầu.
Giá lợn hơi biến động không đồng nhất.
Giá lợn hơi hôm nay biến động không đồng nhất, giao động trong khoảng 52.000 đến 55.000 đồng một kg.
Cụ thể lợn hơi tại hai tỉnh Bắc Giang và Vĩnh Phúc đang được thu mua với giá 52.000 đồng một kg, sau khi giảm 1.000 đồng một kg.
Trong khi đó, lợn hơi tại tỉnh Hậu Giang.
Đang được thu mua với giá 54.000 đồng, ngang với Bến Tre, sau khi tăng 2.000 đồng một kg.
Đồng một kg là mức giao dịch cao nhất trong khu vực được ghi nhận tại tỉnh Đồng Tháp sau khi tăng 1.000 đồng một kg.
Cà phê và tiêu đồng loạt tăng giá.
Ghi nhận giá nông sản ngày hôm nay, mặt hàng cà phê và hồ tiêu đồng loạt tăng so với hôm qua.
Cụ thể tại huyện Di Linh, Lâm Đồng, giá cà phê được thu mua với mức 43.500 đồng một kg.
Tại Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng, Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng, giá cà phê ở mức 43.400 đồng một kg.
Giá hồ tiêu toàn miền hôm nay giao động trong khoảng 59.000 đồng đến 62.000 đồng một kg.
Tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, giá tiêu hôm nay ở mức cao nhất toàn miền là 62.000 đồng một kg.
Thưa quý vị và các bạn, đối với đời sống của cộng đồng cư dân miền biển, lễ hội Cầu Ngư là lễ hội lớn nhất trong năm.
Đây là lễ tế ngư thần, cầu xin một năm trời yên biển lặng.
Tôm cá đầy khoang.
Tại thành phố Đà Nẵng, lễ cầu ngư đã được tổ chức trang trọng trong sáng ngày hôm qua, mùng 10 tháng 2.
Lễ hội này đã được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia vào năm 2000.
Từ sáng sớm, nghi thức lễ nghinh ông hay còn gọi là lễ tế cá ông đã được long trọng diễn ra bên bờ biển.
Trong trang phục truyền thống, đại diện các bô lão trong làng sẽ làm lễ trước kiệu thờ cá ông.
Sau đó kiệu thờ Cá Ông được.
Đội thành kính rước đi, tiến vào lễ đài chính để thực hiện nghi thức cầu an, cầu ngư.
Ban cái lễ tế của phường Thanh Khê Đông chúng tôi chuẩn bị trước là một tháng.
Một tháng trước và chuẩn bị nhân lực và chuẩn bị những người mà làm những việc mà lễ tế này là phải đi đứng và cho chống tròn.
Cái lễ này rất quan trọng và để cho nhân dân họ biết rõ là sau này con cháu chúng ta có một cái lễ cầu ngư này đã mang nhiều hạnh phúc cho gia đình.
Nối phần lễ, phần hội nhộn nhịp với các hoạt động truyền thống mang đậm tính dân gian của làng chài, đan lưới, lắc thúng chai.
Đây là dịp để bà con gắn kết, động viên nhau, giữ gìn nghề truyền thống, bám biển mưu sinh, tạo động lực cho mùa ra khơi đánh bắt mới.
Mấy năm gần đây thì lễ hội Cầu Ngư thấy là thành phố là tổ chức là gọi là hoành tráng.
Cho ngư dân bà con làm ăn cho khấm khá vụ mùa.
Cầu Ngư thì.
Người dân đều tham gia mà người đánh bắt xa bờ họ đi là họ phấn khởi hơn.
Cũng mong muốn là thông qua những hoạt động đó thì tạo ra những cái văn hóa, những cái bảo tồn.
Và với cái hy vọng là càng ngày thì cái lễ hội của quê quận được diễn ra quy mô và trở thành một cái sự kiện, một cái văn hóa cho bà con nhân dân địa phương cũng như du khách.
Không chỉ mang ý nghĩa tâm linh tín ngưỡng, lễ hội cầu ngư còn mang một nét văn hóa đặc trưng của ngư dân ven biển miền Trung.
Do đó việc gìn giữ.
Bảo tồn lễ hội là một trong những nhiệm vụ quan trọng góp phần phát huy các giá trị vốn có.
Đồng thời đề cao tinh thần cố kết cộng đồng trong đời sống hiện tại.
Tạo điểm hẹn văn hóa đặc sắc cho du khách muốn tìm hiểu, trải nghiệm cuộc sống của người dân địa phương.
Tiếp theo xin mời quý vị cùng theo dõi các tin tức kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Mở đầu là một số tin nhanh đáng chú ý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm vừa yêu cầu một số công ty chứng khoán.
Cung cấp thông tin của một số tài khoản có liên quan đến giao dịch cổ phiếu EIB.
Của Ngân hàng Thương mại Cổ phần Xuất nhập khẩu Việt Nam Exim Bank.
Để phục vụ điều tra nghi vấn thao túng chứng khoán theo nguồn tin tố giác tội phạm.
Với công ty chứng khoán ACB, viết tắt là ACBS.
Cơ quan công an yêu cầu cung cấp thông tin liên quan đến hai tài khoản là HSBFCA 73.
Tên tài khoản là KB Vietnam Focus Balance Fund.
Và tài khoản HSBFCA 7351 tên Samsung Việt Nam Securities Master Investment Trust.
Nội dung chi tiết là xem xét hai tài khoản này đã đăng ký sử dụng các dịch vụ nào.
Thông tin cụ thể về các dịch vụ và việc đăng ký thay đổi sử dụng các dịch vụ.
Được diễn ra như thế nào, vào thời điểm cụ thể nào.
Đồng thời sau khi giao dịch hai tài khoản chứng khoán này.
Với việc giao dịch mã chứng khoán EIB.
Thời gian từ ngày 1 tháng 1 năm 2022 đến nay.
Bao gồm việc cung cấp địa chỉ IP được sử dụng đặt lệnh giao dịch.
Và thông tin nhân viên môi giới thực hiện giao dịch trên.
Liên quan đến vụ việc, ACBS đã có văn bản khẳng định không tham gia vào bất cứ giao dịch.
Hoặc có hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến giao dịch mã chứng khoán EIB nói trên.
Đối với công ty chứng khoán Bản Việt VCI.
Cơ quan công an yêu cầu cung cấp thông tin tương tự như trên.
Đối với tài khoản SCBFC 0003, tên tài khoản là Việt Nam Enterprise Investment Limited.
Theo Tổng cục Thuế, tính đến nay đã có 258 sàn thương mại điện tử.
Cung cấp thông tin trên cổng thông tin thương mại điện tử của Tổng cục Thuế.
Qua đó đơn vị đã nắm thông tin của hơn 53 cá nhân.
Và 14.800 tổ chức bán hàng thương mại điện tử để có cơ sở thu thuế.
Theo đó, dữ liệu khai thác từ cổng thông tin thương mại điện tử.
Tại thời điểm quý 4 năm 2022 đã có 14.875 tổ chức trong nước.
Và 8 tổ chức nước ngoài đăng ký bán hàng trên sàn.
Bên cạnh đó, dữ liệu cũng cho thấy có 53.208 cá nhân trong nước.
Và bốn cá nhân nước ngoài đăng ký bán hàng trên sàn thương mại điện tử.
Về kết quả giao dịch, số lượt giao dịch trên các sàn là 14,5 triệu lượt.
với tổng giá trị giao dịch khoảng 4.500 tỷ đồng.
Nhưng theo Tổng cục Thuế, giao dịch thực tế vẫn cao hơn nhiều so với thống kê.
Ngành sẽ tiếp tục phân tích, đánh giá rủi ro để có giải pháp quản lý thuế hiệu quả hơn.
Theo quy định hiện hành, sàn giao dịch thương mại điện tử phải cung cấp thông tin về người bán.
Riêng các sàn có chức năng đặt trực tuyến còn phải cung cấp thêm doanh thu của từng người bán.
Dựa trên các thông tin này, cơ quan thuế sẽ rà soát để đưa nhiều cá nhân tổ chức.
Vào diện quản lý, yêu cầu kê khai phù hợp để điều chỉnh doanh thu hoặc xử lý truy thu.
Với việc thị trường gặp nhiều khó khăn, hàng loạt doanh nghiệp bất động sản lớn.
Ghi nhận sự sụt giảm đáng kể về số lượng nhân sự, có nơi sụt giảm lên đến hàng ngàn nhân viên.
Trong báo cáo tài chính hợp nhất quý tư năm 2022, công ty cổ phần tập đoàn Đất Xanh.
Là doanh nghiệp có sự sụt giảm lớn về số lượng nhân sự.
Tính đến ngày 31 tháng 12 năm 2022, số lượng nhân viên của tập đoàn này ở mức 3.773 người.
Giảm 2.660 người so với cùng kỳ năm 2021 và giảm 3.191 so với thời điểm cuối tháng 9 năm 2022.
Năm 2022, doanh thu và lợi nhuận của doanh nghiệp này đều ghi nhận kết quả đi lùi so với năm liền trước.
Do tình hình khó khăn của thị trường bất động sản. Lũy kế cả.
Năm 2022, doanh nghiệp này ghi nhận doanh thu thuần đạt 5.581 tỷ đồng, giảm 45.
Trong đó lãi sau thuế là 469 tỷ đồng, giảm gần 71.
Tương tự trong quý cuối năm 2022, Novaland cũng ghi nhận sự sụt giảm 434 việc làm xuống còn 1.404 người.
Chung hoàn cảnh, công ty cổ phần phát triển bất động sản Phát Đạt cũng ghi nhận còn 355 nhân sự.
Giảm gần 70 người so với quý 3 năm 2022.
Theo Tổng cục Hải quan, trong tháng 1 năm 2023, cả nước nhập khẩu 14.457 ô tô nguyên chiếc các loại.
Tổng kim ngạch 314,5 triệu đô la Mỹ, tăng 218,9% về lượng và tăng 148,9% về kim ngạch so với cùng kỳ năm ngoái.
Cụ thể trong tháng 1, ô tô nhập khẩu từ Thái Lan đạt 6.693 xe, tương đương trị giá kim ngạch 125,47 triệu usd.
Trong khi đó, sản lượng xe nhập từ Indonesia đứng thứ hai với 6.100.
Đạt kim ngạch 89,7 triệu đô la Mỹ.
Xếp ở vị trí thứ ba là thị trường Mỹ với 432 xe trị giá 28,4 triệu đô la Mỹ và Trung Quốc đứng thứ tư với 328 xe trị giá 11,26 triệu đô la Mỹ.
Như vậy, giá trị trung bình của ô tô nhập Thái Lan về Việt Nam có giá khai báo tại cảng trong tháng 1 là 18.764 đô la Mỹ một xe.
Tương đương 442 triệu đồng một xe.
Ô tô nhập Indonesia ước khoảng 14.516 đô la Mỹ một xe, tương đương 342 triệu đồng một xe. Với 13.
3.632 xe, riêng 4 thị trường chủ lực đã chiếm đến hơn 94% tổng lượng xe nhập khẩu của cả nước trong tháng đầu năm.
Trong hơn một tháng đầu năm 2023, du lịch tỉnh Bình Thuận đón gần 700.000 lượt khách, trong đó khách quốc tế đã có sự tăng trưởng trở lại.
Buổi chiều tại bãi đá Ông Địa, có hàng trăm khách quốc tế ra tắm biển chơi thể thao hay phơi nắng.
Nhìn hình ảnh các du khách quay trở lại đông như thế này khiến người dân khu du lịch Mũi Né.
Hay như những huấn luyện viên dạy lướt ván như anh Trúc vô cùng vui mừng.
Trong cái đại dịch đó thì bên mình không có cái số lượng khách để phục vụ thì lúc đó cũng có rất là khó khăn. Thì mình rất cảm thấy rất là vui khi có những cái bạn khách quay lại đây, rồi mình được phục vụ các bạn, mình được gặp những người bạn mới, rồi mình được chia sẻ những kinh nghiệm từ cái môn thể thao của mình thì mình cảm thấy rất là vui. Theo Sở Du lịch tỉnh Bình Thuận, trong tháng 1 năm 2023, khách quốc tế đến Bình Thuận.
Trong đó khách Hàn Quốc và Nga chiếm số lượng lớn.
Bên cạnh nhóm khách nghỉ đông, năm nay du lịch Bình Thuận cũng đón thêm lượng khách là các bạn trẻ, các sinh viên Đức, Ba Lan.
Đi nghỉ dưỡng khi kết thúc chương trình học, không khí trong lành, nước biển trong xanh, cát vàng là nét đặc trưng riêng của Mũi Né khiến du khách quốc tế thích thú.
Tôi cùng những người bạn của mình đang đi du lịch vòng quanh châu Á. Chúng tôi đã đến Thái Lan, Campuchia và giờ đến Việt Nam.
Khi đến Mũi Né, tôi thấy rất thú vị, thời tiết đẹp, biển đẹp và đặc biệt con người rất dễ thương.
Khách đến đông, các dịch vụ phục vụ du khách tại Mũi Né cũng sôi động hơn, từ các quán ăn đến các trung tâm huấn luyện cho thuê đồ thể thao. Tất cả nhằm phục vụ nhu cầu của du khách để họ có kỳ nghỉ vui vẻ nhất.
Đây là một địa điểm có bãi biển, có biển là lựa chọn phù hợp cho kỳ nghỉ của tôi tại Việt Nam. Tôi đã đi lướt ván trên biển, kỳ nghỉ rất hoàn hảo đối với tôi.
Mình thấy nó ngồi tới đi lại rất là nhiều.
Và mình cũng rất là vui khi thấy các bạn cứ tới đây rồi nằm bãi biển của mình thường, giống như là hoạt động giống như lúc trước.
Lúc trước thì khách du lịch của mình rất là đông, nhưng mà sau đại dịch thì cái lượng khách hiện tại nó đang cải thiện dần.
Thì em cũng hy vọng, mình cũng hy vọng là cái số lượng khách nó sẽ nhân đôi lên, nhân nhiều hơn lên nữa để cho tạo công ăn việc làm cho người dân địa phương ở đây.
Hình ảnh du khách quốc tế thảnh thơi tắm nắng, đọc sách, dạo chơi trên các bãi biển không chỉ mang lại niềm vui cho người dân mà còn.
Mang lại kỳ vọng phục hồi mạnh mẽ cho ngành du lịch tỉnh Bình Thuận.
Thưa quý vị, dự án tổng kho xăng dầu Phú Xuân Nhà Bè, thành phố Hồ Chí Minh với tổng mức đầu tư lên đến hàng chục nghìn tỷ đồng.
Đây cũng là công trình cơ khí trọng điểm nhằm góp phần đảm bảo an ninh năng lượng quốc gia.
Tuy nhiên hiện dự án đang bị bỏ hoang lãng phí nghiêm trọng. Những ghi nhận ngay sau đây cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Dự án tổng kho Phú Xuân Nhà Bè được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Quy hoạch phát triển hệ thống dự trữ dầu thô và các sản phẩm xăng dầu của Việt Nam đến năm 2025.
Tầm nhìn đến năm 2035 với quy mô sức chứa 450.000 mét khối xăng dầu.
Do công ty cổ phần kho cảng xăng dầu hàng không miền Nam đầu tư xây dựng với kinh phí dự toán 12.000 tỷ đồng.
Chủ đầu tư lý giải do ảnh hưởng của dịch Covid 19.
Sự bất ổn của thị trường xăng dầu trong nước và quốc tế đã làm tiến độ xây dựng công trình bị đình trệ.
Mặt khác, do thiếu hụt nguồn vốn, chủ đầu tư bị đưa vào nhóm nợ xấu, khiến công trình bị bỏ hoang như hiện nay.
Theo cái quy định của pháp luật đó, thì công trình mà đặc biệt này chúng tôi không được phép là kêu gọi vốn của nước ngoài.
Thành ra chúng ta bị vướng một chút xíu nữa nên mới dẫn đến cái tình trạng là đình trệ như thế này.
Bản thân chúng tôi luôn cố gắng là làm hết sức và mong là nhanh nhất. Và bây giờ chỉ cần có một sự tiếp sức nhỏ là chúng tôi có thể vượt qua được.
Mới đây, ngày 7 tháng 12 năm 2022, Văn phòng Chính phủ có văn bản thông báo ý kiến của Thủ tướng Chính phủ.
Giao Bộ Công Thương xử lý đối với các vấn đề liên quan đến thông tin báo chí và dư luận thời gian qua về tổng kho dự trữ xăng dầu bị bỏ hoang.
Bộ Công Thương cũng đã có công văn gửi Công ty Cổ phần Kho cảng xăng dầu Hàng không miền Nam yêu cầu báo cáo tình hình triển khai đầu tư xây dựng công trình. Về cái.
Tiến độ của kho cảng thì cầu cảng hiện nay để thi công.

Cầu cảng kho thì làm được 4 đê bồn và vật tư, nguyên vật liệu và các cái thiết bị thì chuyển về được 80%.
Chỉ còn những bước cuối cùng nữa để thi công dựng bồn lên và lắp thiết bị để đưa kho cảng vào hoạt động.
5 năm qua, Việt Nam chưa phải xuất kho hàng dự trữ quốc gia cho tình huống khẩn cấp.
Song cơ quan quản lý cho rằng tới đây cần tăng lượng dự trữ xăng dầu quốc gia để đáp ứng yêu cầu.
Khi có tình huống đột xuất xảy ra.
Trước những diễn biến phức tạp khó đoán định của tình hình thế giới, khu vực.
Chúng ta phải có một cái kế hoạch phù hợp hơn.
Và thứ nhất là chúng ta nhập những cái dầu thô mà trong đó là chúng ta có thể là tinh chế được.
Để thực hiện được cái việc đáp ứng cái nhu cầu của thị trường.
Thuế bảo vệ môi trường thì chúng ta cũng đã giảm.
Thì như vậy rõ ràng là chúng ta phải cân đối trong lĩnh vực này.
Trong trường hợp là nếu như xăng dầu tăng cao thì chúng ta lấy cái phí và cái thuế mà chúng ta đã có.
Để chúng ta bình ổn trong dịp sắp tới.
Cái thứ hai nữa là chúng ta phải có một cái kế hoạch để chúng ta dự trữ tổng thể cái khối lượng xăng dầu.
Làm bằng cách nào đó để đáp ứng ít nhất là trước được một quý.
Thì như vậy là cái trường hợp bị động chúng ta thì khó có thể xảy ra.
Trước đó có giai đoạn nguồn cung trong nước bị gián đoạn, lượng dự trữ của doanh nghiệp không đạt nên không cung ứng kịp thời cho các cửa hàng bán lẻ, dẫn đến việc hàng loạt cây xăng ở thành phố Hồ Chí Minh đóng cửa treo bảng hết xăng. Cần có một lộ trình rõ hơn là chuyển cái hoạt động xăng dầu sang thị trường. Dần dần giảm vai trò nhà nước, nhà nước đưa ra quy định thôi. Thậm chí chấp nhận giá cả khác nhau ở những cây.